Triển lãm Origami hình học không gian của giáo sư Mitani Jun, trường đại học Tsukuba được trưng bày tại Trung tâm Giao lưu Văn hóa Nhật Bản Hà Nội từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 12 sẽ giúp người xem có thêm góc nhìn khác về nghệ thuật gấp giấy origami.
Nghệ thuật gấp giấy origami là một nét văn hóa truyền thống đặc sắc của Nhật Bản. Origami hình cầu và origami 3D là loại hình gấp giấy origami hoàn toàn mới với các không gian ba chiều và các mặt cong.
Người gấp sẽ thiết kế sẵn hình dáng hoàn chỉnh và quy trình gấp bằng phần mềm máy tính thay cho cách gấp thủ công truyền thống.
Loại hình origami đòi hỏi một phương pháp gấp đặc thù là gấp cong. Đây là một phương pháp khó nhưng sẽ cho ra đời những hình khối ba chiều kỳ ảo chỉ từ một tờ giấy.
Triển lãm và các hoạt động trải nghiệm giúp những người yêu thích origami sẽ có thêm một góc nhìn khác về nghệ thuật gấp giấy origami và sẽ diễn ra từ ngày 17 đến ngày 20 tháng 12 năm 2020.